Tiên tri Ấn Độ cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát vào tuần thứ hai của tháng 12, bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn. Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí cũng cho rằng chất lượng cuộc sống của con người có xu hướng cải thiện.
Tình hình kinh tế cũng có thể phục hồi nhẹ vào tháng 12 năm 2021 và sau đó.
Mặc dù vậy, Abhigya Anand cảnh báo rằng việc quá nhạy cảm với vaccine có thể gây ra tình trạng nền kinh tế bong bóng.
Abhigya Anand cũng dự đoán vào ngày 22 tháng 4 năm 2022, khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ.
Còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất, thế giới có thể sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn hoặc những khó khăn nghiêm trọng.
Nhà tiên tri cho biết.
Dựa theo những dấu hiệu phức tạp của đại dịch, đây rất có thể là giai đoạn khi một biến chủng mới của SARS-CoV-2 xuất hiện.
Mặc dù không nói rõ chi tiết, nhưng theo dự báo của Aditya Anand, thảm họa này có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Phải đến tận ngày 23 tháng 4 năm 2023, thế giới mới có sự tái thiết mới và kinh tế bước đầu vào thời kỳ tăng trưởng trở lại, Abhigya Anand cho biết.
Một trong hai mối nguy được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm đó là tình trạng thời tiết cực đoan, khắc nghiệt.
Và một điều gì đó tồi tệ hơn sau ngày 10 tháng 12.
Trong đúng thời gian này, nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy tại 6 bang là Arkansas, Illinois, Kentucky, Missouri, Mississippi và Tennessee.
Khiến hơn 100 người chết, hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng bị tàn phá nặng nề.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 11 tháng 12 tuyên bố thảm họa lốc xoáy vừa qua có thể là một trong những trận lốc xoáy lớn nhất trong lịch sử Mỹ.
Hiện tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở Kentucky.
Trước đó, Abhigya cũng đã dựa vào chiêm tinh học để đưa ra một số dự đoán chính xác rằng sẽ có hàng loạt thiên tai và thảm họa xảy ra trên thế giới từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021.
Điển hình như vụ đổ tòa chung cư 12 tầng ở Miami, bang Florida, Mỹ, hay trận lở đất xảy ra ở tỉnh Shizuoka, Nhật Bản khiến nhiều người thiệt mạng.
Ahikia cảnh báo rằng sắp tới, khí hậu sẽ tiếp tục biến động, nhiệt độ xuống thấp, những cơn mưa lớn xuất hiện và tình hình này kéo dài đến tận tháng 5 năm 2000.
Khiến cuộc sống của nhiều người dân rơi vào cảnh lầm than khốn khổ.
Dựa trên một loạt những dự đoán chính xác về vận mệnh thế giới đã khiến tên tuổi của Abhigya Anand nhanh chóng được nhiều người biết đến.
Và cậu bé sớm gia nhập hàng ngũ của những nhà tiên tri đại tài. Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
Theo các nguồn tin địa phương, từ năm 8 tuổi, cô bé Abhigya đã đọc 4 kinh văn kinh điển.
Bhagavad Gita của Ấn Độ giáo.
Ngoài ra, nhà tiên tri nhí còn có sở thích xem thần thoại.
Học chiêm tinh và thường dậy từ lúc 4 giờ sáng để cầu nguyện.
Abhigya Anand cũng được cho là thông thạo rất nhiều ngôn ngữ, bao gồm tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil, tiếng Sindhi, tiếng Hindi và tiếng Kannada.
Cậu bé đã có bằng tốt nghiệp về vi sinh vật Ayurveda, y học truyền thống của Ấn Độ giáo, từ một trường đại học Ấn Độ và cũng là người trẻ tuổi nhất tốt nghiệp văn bằng này trong nước.
Quay trở lại với biến thể đang càn quét 63 quốc gia và vùng lãnh thổ trong vài tuần trở lại đây.
Biến thể Omicron, WHO vừa thông báo đánh giá bước đầu về các đặc tính lây lan, kháng vaccine và độc lực của biến thể Omicron.
Chúng ta có thể biết thêm điều gì về biến thể này? Nó có nguy hiểm như chúng ta nghĩ hay không? Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ra thông báo đánh giá bước đầu về các đặc tính lây lan, kháng vaccine và độc lực biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
WHO cho biết tính đến nay, biến thể Omicron đã lây lan tới 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đáng nghiêm trọng hơn, các dữ liệu sơ bộ tiếp tục cho thấy biến thể này lây nhiễm nhanh hơn biến thể Delta cũng như có khả năng làm giảm tác dụng của vaccine, dù rằng không gây ra các triệu chứng nghiêm trọng trên cơ thể người bệnh.
Thông báo khẳng định rất có thể ở những nơi mà Omicron đã bắt đầu lây lan trong cộng đồng, biến thể này sẽ sớm vượt mặt Delta trong thời gian tới.
Nam Phi cũng được lưu ý là có tình trạng Omicron lây lan nhanh hơn các nước khác.
Trong khi đó, những quốc gia như Anh, nơi Delta vẫn là biến thể thống trị, thì tốc độ lây lan của Omicron chậm hơn.
Theo WHO, hiện vẫn chưa đủ dữ liệu để kết luận khả năng lây lan nhanh của Omicron là do nó có thể kháng lại phản ứng miễn dịch của cơ thể người.
Bản thân virus đã tự có đặc tính lây lan nhanh hoặc cả hai lý do này.
Trong một cuộc họp báo trước đó cùng ngày, Giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi Nam Phi, giáo sư Willem Hanekom cũng đề cập tới một số nội dung tương tự thông báo của WHO.
Ông cho biết ở Nam Phi hiện có 3 nhóm nghiên cứu dịch tễ đang tiến hành theo dõi tác động của biến thể.
họ so sánh hai tuần đầu
Sánh 2 tuần đầu của làn sóng Omicron hiện nay với 2 tuần đầu của làn sóng lây nhiễm trước liên quan đến biến thể Beta và Delta và họ nhận thấy bệnh nhẹ hơn ở giai đoạn này.
Tuy nhiên, ông Hanekom lưu ý rằng tỷ lệ lây lan biến thể Omicron tại Nam Phi nhanh hơn nhiều so với các biến thể Beta và Delta, với 95% trong số 20.000 ca nhiễm mới mỗi ngày được phát hiện ở Nam Phi là biến thể Omicron.
Ông Hanekom cũng là đồng tác giả của một nghiên cứu cho biết Omicron có thể làm giảm 41 lần khả.
ông hanekom cũng là đồng tác giả của một nghiên cứu cho biết omicron có thể làm giảm bốn mươi một lần
Ở người nhiễm Omicron sau khi đã tiêm đủ liều vaccine của AstraZeneca. Mới đây, phát biểu với truyền thông, ông Cao Phúc cho rằng Omicron có khả năng thoát miễn dịch mạnh mẽ của biến thể Beta và khả năng lây truyền mạnh.
Của biến thể Delta. Ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc mới đây cho biết, biến thể Omicron là sự kết hợp giữa các biến thể Beta và Delta, nhưng dù đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2 nên vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả.
Theo ông, sẽ mất ít nhất 2 tuần để tìm ra mức độ nguy hiểm của biến thể cũng như việc liệu nó có thay thế Delta để trở thành biến thể vượt trội nhất hay không.
Nhưng về mặt virus học, khả năng gây bệnh của virus sẽ yếu đi khi nó cố gắng tồn tại.
Theo ông Cao Phúc, không thể loại trừ khả năng sẽ.
Có nhiều đột biến xảy ra hơn, nhưng cho dù virus đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2 mà các loại vaccine hiện có vẫn sẽ có hiệu quả, mặc dù hiệu quả giảm sút.
Ông đặc biệt lưu ý, vaccine đóng một vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa các ca bệnh nặng, tử vong và nhập viện.
Dựa trên tình hình hiện tại của đại dịch, ông dự đoán Trung Quốc sẽ thực hiện chính sách không COVID-19 năng động ít nhất cho đến cuối mùa xuân năm 2022.
Vì trong thời gian này chắc chắn sẽ có những trường hợp nhập cảnh có thể gây ra sự lây lan trong cộng đồng.
Về việc khi nào đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc, giám đốc CDC Trung Quốc cho rằng không ai có thể dự đoán được.
Nhưng tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu sẽ là yếu tố chính cần phải xem xét.
Ông cũng tiết lộ rằng các nhà chức trách và chuyên gia Trung Quốc đang thảo luận về việc sử dụng các loại vaccine khác nhau làm mũi tiêm nhắc lại.
Vì các nghiên cứu trước đây cho thấy phương pháp này sẽ mang lại hiệu quả bảo vệ tốt hơn.
Theo ông Cao Phúc, với SARS-CoV-2 cần tỷ lệ tiêm phòng ít nhất 85% để đạt miễn dịch cộng đồng.
Ông nhấn mạnh.
Điều quan trọng hơn không phụ thuộc vào bao nhiêu người ở Trung Quốc được tiêm phòng.
Mà là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng.
Để thiết lập khả năng miễn dịch cộng đồng thực sự trên toàn cầu chứ không phải ở một quốc gia cụ thể.
Liên quan tới biến thể mới Omicron.
Thế giới đang chờ đợi dữ liệu để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron đối với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Tùy vào thời gian khác nhau, người.
Chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2 có thể có những biểu hiện khác nhau, đặc biệt là vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
WHO cho rằng Omicron có nguy cơ tái nhiễm cao.
Nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận biến thể này có khả năng chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ so với chủng Delta.
Tuy nhiên, mọi người.
Vẫn phải cảnh giác và phản ứng phù hợp nếu phát hiện ra các dấu hiệu nhiễm biến thể mới.
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng khi mắc biến thể mới.
Nhưng các bác sĩ ở Nam Phi, nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron, đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uben Pillay liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron.
Như cảm thấy mệt mỏi, đau nhức cơ thể, ho, sốt.
Các dấu hiệu khác có thể xuất hiện là đổ mồ hôi ban đêm.
Khi đó quần áo chăn ga của người bệnh bị ướt đẫm dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù triệu chứng này rất hiếm xảy ra.
Nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ rằng các loại vaccine hiện tại.
Sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19.
Và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh chỉ ra.
Liều tăng cường của một trong những loại vaccine dựa trên công nghệ mRNA.
Được sử dụng rộng rãi, làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron.
Của liều vaccine tăng cường vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào liên quan tới biến thể Omicron.
Tuy nhiên, số ca tăng ngày càng nhanh và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron tuy là một biến thể có tốc độ lây nhiễm nhanh hơn.
Những biến thể trước đó của SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, chưa có thể kết luận biến thể này nguy hiểm hơn những biến thể trước đó.
Các nước cũng đang có những biện pháp ứng phó và những hy vọng lạc quan về biến thể mới này.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.